Thực hiện đề án phát triển vùng chè giai đoạn 2011-2014 và vùng chè tập trung chất lượng cao giai đoạn 2015-2020 nhằm xây dựng thương hiệu chè Lai Châu.
Các doanh nghiệp sản xuất kinh doanh trong lĩnh vực chè được phân vùng nguyên liệu, có trách nhiệm đồng hành cùng với người dân trong việc trồng, chăm sóc và bao tiêu sản phẩm ổn định cho người dân.
Tuy nhiên, hiện nay xuất hiện tình trạng có một số đơn vị được cấp giấy chứng nhận đăng ký doanh nghiệp nhảy vào vùng nguyên liệu cạnh tranh thu mua và sản xuất, dẫn đến nguy cơ mất vùng chè thương hiệu chất lượng cao của Lai Châu.
Hiện nay, trên địa bàn tỉnh Lai Châu đã xảy ra tình trạng các đơn vị không có vùng nguyên liệu được cấp giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh rồi nhảy vào vùng có nguyên liệu và có những chính sách cạnh tranh không lành mạnh như tăng giá, trả tiền ngay khi thu mua, không yêu cầu chè sạch.
Dẫn đến việc người dân vì lợi ích trước mắt, chăm sóc diện tích chè không đúng quy trình và kỹ thuật, thu hái ẩu làm ảnh hưởng đến chất lượng chè, mất đi thương hiệu chè chất lượng cao của tỉnh.

hiện nay trên địa bàn tỉnh lai châu đã xảy ra tình trạng các đơn vị không có vùng nguyên liệu được cấp giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh rồi nhảy vào vùng có nguyên liệu và có những chính sách cạnh tranh không lành mạnh như tăng giấy chất lượng cao của tỉnh
Chè. Đến nay, toàn tỉnh Lai Châu đã có 6.183 hectare chè, quy mô vùng nguyên liệu đứng thứ ba trong cả nước, tạo việc làm và thu nhập ổn định cho hàng nghìn lao động địa phương.
Vì vậy, Ủy ban nhân dân tỉnh Lai Châu cần có chế tài bảo vệ doanh nghiệp đã được phân vùng và đầu tư sâu vào nguyên liệu, xây dựng nhà máy chế biến, tránh để xảy ra tình trạng cạnh tranh của các đơn vị mới được thành lập sẽ dẫn đến mất vùng nguyên liệu chè sạch, chất lượng cao, ảnh hưởng đến giá trị sản phẩm chè Lai Châu.